Bị ném đá vào kính xe, công an huyện Tri Lăng phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn điều tra và xác minh thông tin các tài xế phản ánh.
Theo đó, vào 11 h ngày 18 tháng 9, hai cháu sinh năm 2014 cùng chú tẩy xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và đưa về trụ sở công an huyện Tri Lăng để làm việc.
Tại cơ quan công an, hai cháu khai nhận từ đầu tháng 9 năm 2022 đến nay.
Đã nhiều lần thực hiện hành vi ném đá vào xe ô tô di chuyển trên cao tốc.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang xác minh làm rõ lý do các cháu thực hiện hành vi nguy hiểm trên.
Và phối hợp cùng với gia đình để giáo dục các cháu.